tình trạng người dân sinh sống đốt nương làm giấy ngay trong rừng vẫn diễn biến phức tạp
đây chính là nguyên nhân tiềm ẩn nguy cơ cháy rừng rất lớn trên địa bàn

bất chấp các biển cấm rừng đỗ xe các tài xế xe taxi người chạy xe ôm vẫn ngang nhiên tập trung rừng đỗ đón trả khách tại đây
tình trạng này không chỉ gây ra ủn tắc giao thông mà còn khiến cho xe cấp cứu của bệnh viện ra vào rất khó khăn

phải chăng đây là sự đối phó cho có lệ trước sự có mặt của báo chí
trên thực tế lực lượng cảnh sát trật tự phường đồng tâm quận hai bà trưng thành phố hà nội vẫn có mặt để tiến hành điều khiển giao thông tại khu vực này
tuy nhiên tình trạng rừng đỗ xe trái phép và bán hàng rong
ở nơi đây vẫn diễn ra và tồn tại nhiều năm qua

cần phải có sự phối hợp chặt chẽ để giải quyết một cách triệt để những bất cập nói trên

trong bản tin quốc tế bộ trưởng các quốc gia sco thảo luận về nhiều vấn đề quan trọng
tổng thư ký liên hợp quốc đánh giá về cuộc khủng hoảng syri
Và toàn tuyến đường Giải phóng nói chung. Trong phần tin quốc tế, Bộ trưởng các quốc gia SCO thảo luận về nhiều vấn đề quan trọng. Tổng thư ký Liên Hợp Quốc đánh giá về cuộc khủng hoảng Syria. Bộ trưởng Ngoại giao và Bộ trưởng Quốc phòng các nước thành viên Tổ chức Hợp tác Thượng Hải SCO.
Đã nhóm họp tại thủ đô Bắc Kinh của Trung Quốc để thảo luận về nhiều vấn đề quan trọng.
Cũng như công tác chuẩn bị cho hội nghị thượng đỉnh SCO dự kiến sẽ diễn ra vào tháng 6 tới.
Tại cuộc họp của Hội đồng Bộ trưởng Ngoại giao SCO, các ngoại trưởng đã chia sẻ quan điểm về việc hợp tác.
Trong nhiều lĩnh vực, cũng như thảo luận các vấn đề nóng trong khu vực và thế giới.
Các bên cũng ký kết nhiều văn kiện liên quan và ra tuyên bố chung dựa trên kết quả cuộc họp.
Trước đó, phát biểu tại cuộc gặp Bộ trưởng Quốc phòng và lãnh đạo quân đội các nước thành viên SCO.
Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình nhấn mạnh tới tầm quan trọng của việc bảo đảm an ninh và ổn định trong khu vực.
Đồng thời đánh giá cao những đóng góp của SCO trong thời gian qua nhằm hướng tới mục tiêu này.
Về phần mình, lãnh đạo quốc phòng các nước bày tỏ tin tưởng SCO sẽ đóng vai trò quan trọng trong bảo vệ lợi ích chiến lược.
Của các quốc gia, đóng góp vào sự ổn định và hòa bình của khu vực cũng như trên toàn thế giới.
Theo thông tin cập nhật của hãng thông tấn nhà nước Thổ Nhĩ Kỳ, trận động đất mạnh 5,2 độ Richter xảy ra.
Tại tỉnh Đông Nam Adiyaman trong ngày hôm qua.
Khiến ít nhất là 39 người thương vong.
Cơ quan khảo sát địa chất Mỹ cho biết trận động đất xảy ra vào lúc 3 giờ 34 phút sáng ngày 24 tháng.
4 theo giờ địa phương, với tâm chấn ở độ sâu 10 km.
Ngay sau động đất, Trung tâm theo dõi động đất của Thổ Nhĩ Kỳ đã ghi nhận ít nhất 13 dư chấn.
Bộ trưởng Y tế Thổ Nhĩ Kỳ Ahmet Demircan cho biết 35 trong tổng số 39 người thương vong đang được điều trị.
Các hình ảnh được đăng tải trên mạng xã hội cho thấy trận động đất làm nhiều nhà.
Bị hư hại nặng.
Các trường tiểu học và trung học trên địa bàn tỉnh Adiyaman đã tạm thời đóng cửa trong ngày 24 tháng.
Cảnh sát Malaysia đã phát hiện chiếc xe máy nghi là được hai nghi phạm sử dụng.
Trong vụ sát hại giáo sư người Palestine Fadi Mohammad Albad tại Kuala Lumpur cách đây 3 ngày.
Cảnh sát trưởng Malaysia cho hay chiếc xe máy được phát hiện tại khu vực Setapak Tun.
Ở thủ đô Kuala Lumpur sau.
Không cung cấp thêm thông tin.
Trước đó, cảnh sát Malaysia tin rằng các nghi phạm có thể đã sử dụng một chiếc xe phân khối lớn.
Hiệu BMW hoặc Kawasaki để tiến hành vụ ám sát.
Giáo sư Fadi Mohamed Albat, 35 tuổi, là một chuyên gia chế tạo vũ khí và được coi là thành viên của phong trào Hamas.
Giáo sư Bhat đã bị bắn khi đang đi xe máy đến một sự kiện Hồi giáo vào rạng sáng ngày 21 tháng 4.
Theo cảnh sát Malaysia, một trong số hai đối tượng tình nghi lái một chiếc xe phân khối lớn.
Đã nã 10 phát súng vào.